Hôm nay tại tỉnh Hà Nam, tỉnh ủy Hà Nam phối hợp với báo Nhân dân và Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học Nhà báo Hoàng Tùng với quê hương Hà Nam và đất nước.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt nhân kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Và 7 năm ngày mất nhà báo Hoàng Tùng, ngày 29 tháng 6 năm 2010, 29 tháng 6 năm 2010.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tuyên huấn Trung ương.
Nguyên Tổng biên tập báo Nhân dân, nguyên Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Các tham luận tại hội thảo được tập trung vào ba chủ đề chính là cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Hoàng Tùng.
Trên cương vị là cán bộ cao cấp của Đảng qua các thời kỳ.
Nhà báo Hoàng Tùng với sự nghiệp báo chí cách mạng Việt Nam.
Các bài viết về tình cảm của nhà báo Hoàng Tùng với gia đình, người thân, bạn bè quê hương.
Các tham luận đã tập trung khắc họa cuộc đời hoạt động cách mạng sôi động của nhà báo Hoàng Tùng.
Qua những năm tháng ông giữ các trọng trách của Đảng.
Và có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc, nhân dân.
Tôi nhớ nhất là ông luôn luôn dặn dò là đã làm báo thì hãy dành tất cả những tâm huyết.
Và đặc biệt là phải trau dồi nghề nghiệp của mình.
Hoàng Tùng là một cây bút chính luận xuất sắc nhất của làng báo Việt Nam.
Sau đồng chí Tổng Bí thư Trường Chinh.
Ông viết hàng nghìn bài báo chính luận và đã gây tiếng vang rộng lớn trong cả nước.
cũng như là đối với các nước trên thế giới.
Có thể nói là các cái.
Thế hệ những người làm báo nhân dân chúng tôi.
Đều bị ảnh hưởng rất sâu sắc và được giáo dục rất chu đáo của nhà báo Hoàng Tùng.
Bác Hoàng Tùng, bác có nói một câu mà tôi rất nhớ.
Đấy là nhân dân là đối tượng phục vụ.
Chứ không phải là đối tượng để tuyên truyền những điều rỗng tuếch.
Đấy là một cái câu mà tôi nhớ mãi để làm nghề.
Và tôi cũng mong muốn là cái tư tưởng đó của Bác.
Và cái câu nói của Bác sẽ được các cái đồng nghiệp của mình.
Tiếp thu để mỗi khi đặt bút xuống.
Phải nhớ lấy câu nhân dân là đối tượng phục vụ.
Chứ không phải là đối tượng để tuyên truyền những điều rỗng tuếch.
Hội thảo cũng là dịp để những tâm sự.
Những tấm lòng tri ân đối với người thủ trưởng.
Người thầy, người cha, nhà báo Hoàng Tùng.
Luôn tin cậy, bao dung và những dấu ấn đậm nét.
Của nhà báo Hoàng Tùng với quê hương.
Với gia đình, người thân, bạn bè.
Đó là những tình cảm, phong cách sống giản dị.
Của nhà báo Hoàng Tùng.
Chúng tôi thấy vô cùng.
Là cảm động và không thể lời nào có thể diễn tả được.
Hết cái cảm xúc của mình.
Cũng như là cảm xúc trào dâng.
Nhiều lúc mình chỉ muốn khóc thôi.
Khi mà xem những cái phóng sự về bố.
Cũng như cái lời phát biểu của mọi người.
Những kỷ niệm về bố mình.
Và có thể nói một cách rất là chân thành.
Là trong đấy có những cái điều mặc dù là người con.
Mà chúng tôi cũng không.
Không biết hết về bố mình.
Những cái góc cạnh của ông trong cái nghề nghiệp.
Cũng như cái tiếp xúc và các cái đồng nghiệp.
Trong cái cuộc đời cách mạng của cha mình.
Các tham luận tại hội thảo khẳng định.
Đối với đất nước và quê hương.
Đồng chí Hoàng Tùng là sự kết hợp giữa.
Nhà cách mạng lão thành trọn đời vì Đảng.
Vì dân, nhà tuyên huấn nổi tiếng.
Và nhà báo ở tầm cao.
Người con ưu tú có nhiều đóng góp và ảnh hưởng sâu sắc.
Tới sự phát triển của quê hương Hà Nam.
Hội thảo còn có ý nghĩa.
Tuyên truyền, vận động.
Tuyên truyền sâu rộng những bài học sâu sắc.
Về lòng yêu nước.
Về lý tưởng cách mạng.
Sự kiên định mục tiêu độc lập dân tộc.
Và chủ nghĩa xã hội.
Từ thực tiễn của hoạt động cách mạng của nhà báo Hoàng Tùng.
Một cái ý nghĩa nữa.
Đấy là góp phần giáo dục.
Cái truyền thống cách mạng.
Lòng yêu nước, yêu quê hương.
Cho cán bộ đảng viên và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Đặc biệt là cho thế hệ trẻ.
Bồi đắp cái niềm tự hào.
Về truyền thống.
Văn hiến và cách mạng của quê hương Hà Nam.
Hội thảo đã khép lại.
Nhưng tinh thần và nội dung của hội thảo.
Tình cảm và ý nguyện của các đại biểu.
Sẽ mở ra những giá trị mới.
Về những bài học ở nhà báo Hoàng Tùng.
Những điều bổ ích không chỉ cho những người làm báo.
Mà còn cho các cán bộ, đảng viên.
Nhân dân chúng ta.